Tại thành phố Quy Nhơn, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng đoàn công tác.
Đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định.
Liên quan đến tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm của tỉnh.
Theo Phó Thủ tướng, dù 6 tháng đầu năm nay, tỉnh Bình Định đã có nhiều nỗ lực.
Thực hiện đạt các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội tỉnh đặt ra.
Tuy nhiên, tốc độ tăng trưởng GDP của tỉnh vẫn thấp hơn bình quân chung của cả nước.
Quy mô nền kinh tế còn khiêm tốn, đứng vị trí 44 trong số 63 tỉnh thành.
Thời gian tới, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị tỉnh Bình Định cần tập trung.
Thực hiện tốt công tác cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Ra soát các tiềm năng, lợi thế của tỉnh, kết hợp với sử dụng bộ phận phân tích dữ liệu.
Thống kê dân số và nhà ở trong cuộc tổng điều tra vừa qua để lập quy hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội toàn tỉnh. Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng yêu cầu tỉnh Bình Định ra soát các dự án công trình liên quan đến danh mục đầu tư công, trung và dài hạn.
Để sớm bố trí kinh phí đầu tư thực hiện. Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã về thăm.
Một số gia đình mẹ Việt Nam anh hùng, gia đình chính sách tiêu biểu trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.